Thưa quý vị, bão số 8 đang yếu đi nhanh. Từ đêm qua tới chiều nay, cường độ bão số 8 đã yếu đi tới 3 cấp.
Đến 13 giờ chiều nay, tâm bão ở phía bắc huyện đảo Hoàng Sa và cường độ bão mạnh ở mức cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 13 h ngày 25 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 108,1 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Đến 1 giờ ngày 26 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 105,6 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Là từ vĩ tuyến 15,5 đến 20 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 114,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 5 cho đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Từ tối và đêm nay, trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, biển động mạnh.
Ở vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 và biển động mạnh.
Với hướng di chuyển chính Tây, từ ngày mai.
Ở khu vực đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh trở xuống đến Quảng Trị.
Sẽ chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ bão số 8.
Vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ trưa và chiều mai trở đi, các khu vực này sẽ xuất hiện mưa rào và rông.
Chiều và tối mai có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Với lượng mưa trong ngày và đêm mai phổ biến là từ 50 cho đến 100 mm, có nơi trên 100 mm.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Ở rìa phía nam của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ bão số 8.
Khu vực có mưa diện rải rác với lượng không lớn.
Đối với các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên, chịu ảnh hưởng của rìa xa hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ bão số 8.
Cộng với gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Nên trong chiều và tối mai, cả Nam Bộ và Tây Nguyên mưa sẽ tăng trở lại.
Với các tỉnh miền Bắc, thời tiết vẫn là những ngày mùa khô, ít mây, không mưa.
Với mức nhiệt trong ngày mai phổ biến là từ 28 cho đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.